Diễn ra phiên tòa phúc thẩm, gia đình các bị hại có đơn gửi tới Tòa án Nhân dân và Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hòa Bình đề nghị miễn trách nhiệm hình sự cho bị cáo Lương trong trường hợp cựu bác sĩ này bị tuyên có tội. Điều này phù hợp với nội dung kháng cáo từ kêu oan sang xin miễn trách nhiệm hình sự của bị cáo Hoàng Công Lương. Gia đình các nạn nhân đề nghị tòa phúc thẩm không xem xét tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự cho 4 bị cáo trong nhóm tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, vì nội dung này đã được tòa sơ thẩm xem xét và chấp thuận.
Riêng với hai bị cáo Trương Quý Dương và Hoàng Đình Khiếu bị gia đình các nạn nhân đề nghị xử lý thật nghiêm vì là người đứng đầu bệnh viện nhưng đã buông lỏng quản lý, kiểm tra giám sát quy trình dẫn tới hậu quả 8 người chết.
Trong đơn đề nghị, gia đình các bị hại cũng đề nghị tòa phúc thẩm xem xét nhiều nội dung liên quan đến vấn đề bồi thường dân sự.
Công an huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh cho biết vừa phá một chuyên án triệt xóa bong ke ma túy, bắt quả tang hai đối tượng là Phạm Đình Chiến ở xã Quảng Phú, huyện Lương Tài và Nguyễn Phi Hùng ở thành phố Bắc Ninh đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng.
Cơ quan công an đã thu giữ gần 43 gram ma túy tổng hợp, 26 triệu đồng và nhiều vật chứng liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Hùng khai nhận thuê ngôi nhà trên rồi gia cố cửa sắt và lắp đặt hệ thống camera theo dõi quanh nhà.
Hùng mua ma túy về và chia nhỏ thành từng gói để đàn em bán cho các con nghiện.
Đây là điểm mua bán ma túy phức tạp có tính chất bong ke, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Hiện công an huyện Lương Tài đang tiếp tục đấu tranh mở rộng và khẩn trương hoàn thiện hồ sơ để đưa các đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Một ổ đá gà lớn với số tiền trên 100 triệu đồng vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi triệt xóa.
Tại nhà ông Nguyễn Văn Thuận ở thôn 1, xã Nghĩa Dõng, thành phố Quảng Ngãi, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi đã bắt quả tang ông Thuận đang tổ chức đá gà cho 17 đối tượng tham gia.
Tăng vật 10 con gà đá, 17 đối tượng, 27 xe mô tô, xe máy, số tiền cá độ trên 100 triệu đồng.
Ông Thuận thừa nhận việc tổ chức đá gà ăn tiền tại nhà và thu tiền sâu mỗi trận.
Ngoài ra, ông Thuận còn tổ chức người canh gác, theo dõi cơ quan chức năng đến kiểm tra.
Thông tin từ Cục Thú y Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, dịch tả lợn châu Phi đang diễn biến phức tạp.
Theo thống kê đến ngày 12 tháng 5, bệnh dịch nguy hiểm này đang xảy ra tại
Xã của 204 huyện tại 29 tỉnh, thành phố, khiến cho các địa phương đã phải tiêu hủy trên 1,2 triệu con lợn, chiếm khoảng 4% tổng đàn lợn của cả nước.
Đáng nói là thời gian qua đã có 29 xã thuộc 12 tỉnh thành phố có dịch bệnh đã qua 30 ngày, sau đó lại phát sinh lợn bệnh ở các hộ chăn nuôi khác trong xã.
Cũng trong thời gian tới, nguy cơ dịch tả lợn châu Phi lây lan rất cao, diễn biến phức tạp.
Bệnh có khả năng lây lan sang các địa phương chưa có dịch, đặc biệt nguy hiểm hơn là bệnh có khả năng xâm nhiễm vào các cơ sở chăn nuôi tập trung quy mô lớn, gây hậu quả khó lường.
Theo đó, các địa phương mắc dịch cần huy động các lực lượng của địa phương, kể cả lực lượng công an, quân đội, dân quân để tổ chức tiêu hủy lợn bệnh, lợn chết kịp thời, triệt để trong vòng 24 giờ theo đúng quy định.
Thực hiện tốt việc vệ sinh sát trùng bằng thuốc và vôi bột, nhất là tại các hộ chăn nuôi có lợn bệnh, khu vực xung quanh và các quá trình xử lý ổ dịch, tránh tình trạng để lâu, vứt xác lợn ra môi trường, làm ô nhiễm, lây lan dịch bệnh.
Nhằm tạo thuận lợi cho học sinh, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội sẽ cho phép học sinh được đổi nguyện vọng dự tuyển một lần.
Thời gian đổi nguyện vọng dự tuyển được quy định trong vòng 2 ngày, 15 và 16 tháng 5 năm 2024.
Tuy nhiên, học sinh cần lưu ý, quy định đổi nguyện vọng dự tuyển chỉ áp dụng đối với nguyện vọng đăng ký dự tuyển vào lớp 10 các trường trung học phổ thông công lập.
Học sinh không được đổi nguyện vọng dự tuyển vào lớp 10 các trường trung học phổ thông chuyên hoặc trường trung học phổ thông có lớp chuyên.
Để có thêm căn cứ cho việc học sinh quyết định có hay không đổi nguyện vọng dự tuyển lớp 10, ngày 14 tháng 5 năm 2000.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội sẽ công bố số lượng học sinh dự tuyển vào từng trường trung học phổ thông công lập thuộc thành phố Hà Nội.
Theo quy định, mỗi học sinh được đăng ký dự tuyển vào hai trường trung học phổ thông công lập trong cùng một khu vực tuyển sinh.
Và đến đây bản tin nhanh cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.